Thưa quý vị, sự cố vỡ kính xảy ra tại quán cà phê The Coffee House đã để lại tổn thương quá lớn.
Đối với nữ bác sĩ HML và gia đình, sau một thời gian dài điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Sức khỏe của nữ bác sĩ đã có tiến triển. Theo thông tin mới nhất, nữ bác sĩ HML có thể ra viện.
Trong từ 5 đến 7 ngày tới, chuyển tuyến tập phục hồi chức năng. Liên quan tới bác sĩ HML, nạn nhân.
Trong vụ tấm kính rơi tại quán The Coffee House, bác sĩ Trần Quang Trung, ngoại khoa thần kinh và
Cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho hay sức khỏe của nữ bác sĩ diễn biến tốt, tình trạng phổi.
Ổn định hơn, cô cũng đang tập ngồi. Do bác sĩ L có nhiều tổn thương nặng nên thời gian phục hồi sẽ.
Rất dài, cô phải đối mặt với nhiều khó khăn trong việc phục hồi hoàn toàn, đặc biệt là khả năng đi.
Lại và sinh hoạt cá nhân.
Nguy cơ sẽ phải ngồi xe lăn. Dự kiến 5 đến 7 ngày tới, bệnh nhân có thể xuất viện, chuyển sang tập.
Vật lý trị liệu. Theo đại diện Bệnh viện K Hà Nội, nơi bác sĩ L làm việc, trong thời gian qua, công đoàn.
Bệnh viện K đã vận động quyên góp, đồng thời thường xuyên động viên, thăm hỏi để nữ bác sĩ yên tâm.
Điều trị. Hiện mẹ của bác sĩ L điều trị ung thư hạch tại bệnh viện K. Các đồng nghiệp hỗ trợ chăm sóc.
Mẹ cô, giúp gia đình yên tâm tập trung chăm sóc, điều trị cho nữ bác sĩ.
Theo đó, trận dông lốc kèm mưa đá ngày 20 tháng 4 đã làm vỡ kính tại tòa nhà Viettower, nơi The Coffee House.
Thuê mở địa điểm kinh doanh. Sự cố khiến một số khách hàng và nhân viên bị thương. Thông tin cho hay ngay khi.
Sự cố xảy ra, The Coffee House lập tức đưa người bị thương vào viện chữa trị, đồng thời tích cực phối hợp.
Với các cơ quan chức năng và ban quản lý tòa nhà Viettower, bên cho thuê và vận hành tòa nhà, xác định thiệt hại.
Đề xuất phương án hỗ trợ. Tại thời điểm xảy ra sự cố, nhân viên ca tối tại The Coffee House Thái Hà đã sơ tán khẩn cấp.
Khách hàng vào kho để trú ẩn. Sau đó đại diện cửa hàng đã đưa toàn bộ 4 nhân viên cùng 3 khách hàng bị thương.
Vào bệnh viện và chi trả trước toàn bộ viện phí phát sinh trong đợt đầu. Đến ngày 21 tháng 4, các nhân viên của The Coffee House.
Và hai khách hàng đã xuất viện. Hiện một khách hàng là chị HML cần tiếp tục điều trị theo chỉ định của bác sĩ.
Trao đổi về vụ việc, đại diện The Coffee House cho biết.
Do chị L bị đa chấn thương và vừa phẫu thuật xong nên chưa biết thời điểm ra viện.
Vị này chia sẻ, rất may đến nay chị L đã qua cơn nguy kịch.
Phía The Coffee House cũng chuẩn bị gặp mặt gia đình chị L để có thể chia sẻ trách nhiệm và tìm hiểu thêm mong muốn của gia đình chị L.
Được biết, nạn nhân L 29 tuổi, quê xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, Nghệ An, đang công tác tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Tối ngày 9 tháng 5, ông Hoàng Văn Thành, bố chị L cho biết, từ khi xảy ra tai nạn.
Gia đình tập trung lo cho con và đã trình báo sự việc với công an phường Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội vào ngày 21 tháng 4.
Trong thời gian chị L điều trị, phía quán cà phê có tới thăm hỏi người bệnh.
Hai bên thống nhất tập trung cấp cứu cho nạn nhân và chưa đề cập chi phí tài chính.
Số tiền đóng tạm ứng viện phí đều do gia đình xoay sở.
Sau khi sự cố xảy ra, chị L được đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu, hiện đã tỉnh nhưng bị liệt nửa thân dưới.
Thưa quý vị.
Vụ vỡ kính tại quán cà phê The Coffee House khiến một khách hàng bị liệt nửa người đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Được biết, trước khi gặp nạn, nữ bác sĩ trẻ chỉ kịp gọi về cho gia đình báo mình sắp hôn mê và nói lời cảm ơn cha mẹ.
Tối 20 tháng 4, bác sĩ HML 29 tuổi đang công tác tại bệnh viện K cơ sở Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội cùng bạn bè uống cà phê tại phố Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
Trời đổ cơn rông, một tấm kính lớn từ tầng 2 của tòa nhà đã đổ sập xuống người cô.
Ngay lập tức bạn bè đã đưa bác sĩ L vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ông Hoàng Văn Thành, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bố của bác sĩ L không giấu được nước mắt khi nghĩ đến con.
Nữ bác sĩ nhỏ nhắn, nhanh nhẹn và luôn tự lập trong học tập, cuộc sống.
Giờ đây chỉ nằm im, mọi sinh hoạt ăn uống đều nhờ bố chăm sóc.
Người cha này nhớ lại.
Khoảng 21 h 45 phút ngày 20 tháng 4, khi chuẩn bị đi ngủ, ông bất ngờ nhận được số điện thoại lạ gọi đến.
Đó là giọng nói của con gái ông.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi, bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con.
Con cảm ơn công sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Lúc đầu ông còn tưởng con nói đùa vì số điện thoại lạ.
Nhưng con nói thêm mình được bạn đưa vào bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu, đây là điện thoại của bạn.
Lúc này chân tay ông bủn rủn, hụt hẫng vô cùng.
Vợ và con trai ông ở quê cũng điện thoại và kể về việc con gái gọi về nhà.
Gia đình sau đó vội vàng ra Hà Nội.
5 giờ sáng ngày 21 tháng 4, gia đình ông Thành vào tới khoa cấp cứu Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Lúc này L đã hôn mê.
Các bác sĩ thông báo tình trạng sức khỏe của cô tiên lượng rất nặng.
Cả nhà chỉ có thể ngóng tin con từ bác sĩ điều trị.
Sau nhiều ngày điều trị, hiện tại bác sĩ L tỉnh táo, có thể giao tiếp đơn giản với người thân.
Kể về con gái, người cha nước mắt lăn dài chia sẻ.
L và em trai đều do mẹ chăm sóc, bởi bố là bộ đội, đóng quân ở miền biên giới cách nhà 200 km, một năm về nhà được vài lần.
Từ lớp 1 đến khi tốt nghiệp bác sĩ nội trú, L đều đạt loại giỏi.
Sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa, nghe lời khuyên của bố chọn ngành học cứu người.
L quyết tâm trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư, hoàn thành xuất sắc chương trình học.
Bác sĩ L được ký hợp đồng làm việc tại bệnh viện K.
Khi con đường tương lai đang rộng mở.
Tai nạn bất ngờ ập đến đã hủy hoại cuộc đời của nữ bác sĩ trẻ.
Nhớ đến con, ông Thành nói trong tiếc nuối, L rất tự lập.
Con còn ấp ủ rất nhiều dự định, con muốn đi nước ngoài học tiến sĩ.
Thạc sĩ bác sĩ Phan Văn Tân, Hội trưởng Hội đồng Hương Nghệ An tại Đại học Y Hà Nội cho biết.
Mẹ bác sĩ L cũng là bệnh nhân ung thư đang điều trị tại bệnh viện K.
Chứng kiến gia đình chật vật xoay sở viện phí để điều trị cho bác sĩ L.
Anh Tân đã gửi thư ngỏ kêu gọi sự hỗ trợ của cộng đồng.
Bác sĩ Tân chia sẻ, di chứng của L quá nặng nề, bởi vậy việc điều trị sẽ rất lâu dài.
Hiện bác sĩ L cần phải trải qua phẫu thuật cố định, giải ép cột sống.
Sau 2 ngày kêu gọi, nhiều bạn bè đồng nghiệp trên cả nước đã gửi lời thăm hỏi.
Chia sẻ với nữ bác sĩ trẻ.
Bác sĩ Tân hy vọng với sự chung tay của cộng đồng, bác sĩ L sẽ vượt qua được khó khăn sau tai nạn.
Từ khi bị tai nạn và tỉnh dậy trong phòng cấp cứu, bác sĩ L vẫn kiên cường mạnh mẽ.
Cô không muốn bố mẹ, người thân, bạn bè lo lắng. Mỗi lần đồng.
Nghiệp vào thăm, đôi mắt cô gái trẻ lại sáng lên hy vọng.
Thưa quý vị, trước đó một vụ tai nạn sập kính đã xảy ra tại số nhà 22.
Ngõ Tức Mặc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội khiến 4 người thương vong.
Theo nhiều người dân địa phương kể lại, họ nghe thấy tiếng kêu cứu phát ra từ căn nhà.
Khi chạy vào thì thấy hai người nằm bất tỉnh.
Một người đàn ông 70 tuổi vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc.
Ông này cho hay khoảng 10 giờ sáng 15 tháng 4, khi đang ngồi ở đầu ngõ.
Thì ông nghe thấy tiếng kêu.
Cứu thất thanh phát ra từ căn nhà số 22.
Lúc này, ông vội chạy vào thì thấy có hai nam giới nằm bất tỉnh.
Trên người hai nạn nhân không có gì đè lên nên ông đoán họ bị ngã từ trên cao xuống.
Vị này cho biết thêm, thời điểm đó còn có một cô gái cũng đang ôm gối kêu cứu.
Sau đó mọi người sinh sống xung quanh đã tập trung.
Thông báo tới cơ quan chức năng tới hiện trường để xử lý sự việc, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Được biết ngôi nhà nơi xảy ra vụ tai nạn đang kinh doanh khách sạn.
Với thiết kế 9 tầng một tum, trong đó một tầng hầm.
Ngôi nhà bắt đầu xây dựng từ nhiều năm trước.
Tuy nhiên mới chính thức đi vào hoạt động được vài năm nay.
Đa số người dân xung quanh cho biết thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Họ nghe nói nhà bên đang sửa chữa giếng trời cho ngôi nhà.
Một nam thanh niên thông tin, khi phát hiện tiếng kêu thất thanh.
Anh chạy sang thấy những nạn nhân nằm bất động, nhiều mảnh kính bị vỡ vụn.
Văng ra tứ tung trên khắp nền nhà.
Anh này kể lại, trong 4 nạn nhân.
Có 3 nam và một người nữ, họ là công nhân và nhân viên của khách sạn.
Sau khi xảy ra sự việc, mọi người đã lấy cáng đưa nạn nhân còn sống đi cấp cứu.
Trước đó khoảng 10 giờ 15 phút ngày 15 tháng 4.
Tại số nhà 22 ngõ Tức Mạc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Xảy ra vụ tai nạn khiến 4 người thương vong, trong đó 2 người tử vong.
Được biết, ngôi nhà xảy ra sự việc có diện tích 148 m hai.
Khu vực giếng trời có diện tích 18 m hai.
Quá trình sửa chữa, một công nhân trèo lên mái.
Nhà thì kính bị vỡ gây ra vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ là.
NVT 23 tuổi Hà Nội và HVB 32 tuổi Kiên Giang.
Hai nạn nhân bị thương nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức.
Các nạn nhân đều là thợ sửa chữa.
Vừa có mặt tại bệnh viện, ông NVK, cha của nạn nhân NVT cho biết.
Nhận được tin báo, ông chỉ nghĩ con trai bị tai nạn lao động nên vội vã có mặt.
Sau khi đến, ông Ca mới bàng hoàng nhận được tin.
Trai đã qua đời.
Một người thân nạn nhân chia sẻ, do có một nạn nhân nữa quê ở miền Nam.
Người thân chưa kịp ra nên công an hẹn sáng 16 tháng 4 làm việc với các bên liên quan.
Được biết, nạn nhân NVT đang làm nghề nhôm kính cùng một nhóm thợ.
Nhóm thợ đã bắt đầu làm việc tại tòa nhà từ 3 ngày trước khi xảy ra vụ tai nạn thương tâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Ubnd quận Hoàn Kiếm cùng các đơn vị chức năng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Điều tra làm rõ vụ việc.
Trở lại vụ việc.
Sập kính tại The Coffee House trên phố Thái Hà.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, làm rõ sự việc.
Và những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.